Cắp. Cầm đầu ổ nhóm là Phạm Quang Thanh, chú phường Vị Xuyên, thành phố Nam Định.
Căn cứ tài liệu thu thập được, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã bắt khẩn cấp Phạm Quang Thanh và Lưu Hoàng Hiếu cùng chú thành phố Nam Định.
Do Lưu Hoàng Hiếu là đối tượng chưa thành niên phạm tội nên được gia đình bảo lãnh.
Đối tượng thứ ba trong ổ nhóm là Lê Hoàng Anh bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định ra quyết định truy nã.
Đêm 17 tháng 5, Lê Hoàng Anh đang lẩn trốn tại Hà Nội thì bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nam Định bắt truy nã.
Tại Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt vừa ra quyết định khởi tố bị can Lê Văn Khỏe, trú tại phường 10 thành phố Đà Lạt để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Từ tháng 2 năm 2016, Khỏe đã cấu kết với một số đối tượng tại thành phố Đà Lạt thực hiện hàng chục vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Thủ đoạn của Khỏe là cùng đồng bọn chở nhau đi khắp các tuyến đường trên địa bàn thành phố Đà Lạt, thấy ai để xe sơ hở là chúng dùng vam phá khóa lấy xe đưa đi bán.
Có xe chúng đưa về tháo rời, thay đổi kết cấu xe, làm giả giấy tờ, sau đó đưa đi cầm cố.
Mở rộng vụ án, Công an thành phố Đà Lạt đã xác định nhiều đồng phạm của Khỏe và đang tiến hành truy bắt, đồng thời thu hồi được 10 xe máy các loại do Khỏe cùng đồng phạm gây ra.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Trâm Anh, chú xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa vừa bị công an huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Ngày 28 tháng 3 năm 2016, Nguyễn Trâm Anh rủ Nguyễn Minh Hoan chú cùng địa phương lên sông Hinh trộm xe.
Khi đến khu phố 3 thị trấn Hai Riêng, phát hiện xe Exciter dựng ở lề đường, hai đối tượng đã dùng đoạn phá khóa để lấy trộm xe.
Cả hai đem bán được 7 triệu đồng chia nhau tiêu xài. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện cũng đã ra quyết định truy nã đối với Nguyễn Minh Hoàn để xử lý.
Tại tỉnh Đắk Nông, một nhóm thanh thiếu niên chuyên đột nhập nhà dân vào ban đêm thực hiện chót lọt hàng chục vụ trộm cắp tài sản với tổng giá trị lên đến gần 1 tỷ đồng, vừa được công an huyện Đắk Song bắt giữ.
Những vụ trộm cắp vừa được khám phá cho thấy không ít người dân vẫn còn sơ hở, mất cảnh giác trong việc trông coi bảo quản tài sản của mình, tạo điều kiện cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Ngày 24 tháng 4, gia đình chị Nguyễn Thị Thanh Nga ở tổ 6 thị trấn Đức An, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông để chiếc xe máy cày trị giá gần 100 triệu đồng bên hông nhà.
Đến sáng ngày hôm sau, phát hiện chiếc xe đã bị kẻ gian lấy trộm. Dạ, vào ngày 27 thì.
Cũng như bình thường người gia đình tôi để cái xe ở bên hông nhà thì không mất, thường thường là không mất, thì cũng chủ quan là vì do là không mất xe càng cho nên không biết.
Đến sáng ngày ra, sáng ngày 28 tháng 4 thì mới biết là mất xe, thì quay ra thì mất mất rồi, thì gia đình có báo công an và bây giờ thì thấy trên công an báo về là có tìm được cái xe và người ăn trộm.
Trước tình trạng hàng loạt nhà dân trên địa bàn bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản, Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông đã xác lập chuyên án.
Tập trung phương tiện, lực lượng đấu tranh với nhóm tội phạm này.
Chỉ trong thời gian ngắn, công an huyện Đắk Song đã nhanh chóng triệt phá băng nhóm chuyên trộm cắp, đồng thời thực hiện lệnh bắt khẩn cấp tổng cộng 6 đối tượng.
Gồm hai anh em Võ Tiến Duẩn, Võ Tiến Sĩ, Hoàng Quốc Quyền, Trần Minh Hoàng, Hồ Quang Nguyên cùng chú huyện Đắk Song và Lò Trọng Đạt, chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhóm đối tượng này thì liên kết với các đối tượng ở Buôn Ma Thuột, ở Gia Lai, ở Thành phố Hồ Chí Minh.
Trộm cắp trên các hộ dân dọc tuyến quốc lộ 14.
Về phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng này thì hầu hết là trước khi trộm cắp, các đối tượng có nghiên cứu các cái nhà dân mà đối tượng định trộm cắp, và thời gian trộm cắp là chủ yếu là vào ban đêm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ ngày 25 tháng 11 năm 2015 đến tháng 4 năm 2016, các đối tượng này đã cùng với một số đối tượng khác ở tỉnh Đắk Lắk.
Thực hiện trót lọt 14 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Đắk Song trị giá gần 1 tỷ đồng.
Để có tiền tiêu xài, bị can cùng 11 người khác thực hiện hành vi trộm cắp của mình trên địa bàn huyện Đắk Song.
Nhân lúc đêm khuya các nhà bị hại ngủ, bị can cùng đồng bọn vô nhà của người bị hại.
Lấy các công cụ làm việc của nhà bị hại, cậy cửa thực hiện hành vi trộm cắp của mình, sau đó mang đi.
Tiêu thụ tài sản mà đã lấy cắp được.
Tính đến ngày 16 tháng 5, công an huyện Đắk Song đã thu giữ được 3 xe máy cày.
Một xe máy và một số tang vật có liên quan trả lại cho người bị mất.
Từ các vụ bị mất trộm trên cho thấy, nguyên nhân chính vẫn là do người dân chưa nâng cao ý thức bảo vệ tài sản của chính mình.
Chính vì vậy, bên cạnh sự tăng cường các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội.
Ra quân đấu tranh mạnh với các loại tội phạm của lực lượng công an.
Đòi hỏi mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Có thể nói là chưa bao giờ lại có nhiều vụ vận chuyển mua bán thực phẩm bẩn bị phát hiện và thu giữ như hiện nay.
Những ngày qua, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã liên tiếp bắt nhiều vụ vận chuyển mua bán thịt động vật bẩn.
Không có giấy tờ kiểm dịch chứng minh nguồn gốc.
Nếu những vụ việc này không được lực lượng chức năng kịp thời phát hiện.
Thì quả thật là mối đe dọa vô cùng nguy hiểm đối với sức khỏe của người tiêu dùng.
Gần đây nhất là trên quốc lộ 1 đoạn qua xã Bình Phục, huyện Thăng Bình.
Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt giữ xe ô tô khách do tài xế Nguyễn Đức Tấn.
Chú thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển theo hướng Nam Bắc.
Đang chở hai bao tải nặng 200 kg chứa thịt heo nái không có giấy tờ kiểm dịch.
Tài xế xe khách thừa nhận nhiều lần nhận chở thịt heo của các chủ hàng ra Đà Nẵng.
Nhưng không biết đã kiểm dịch hay chưa.
Trước đó ngày 18 tháng 5, Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã bắt giữ xe tải.
Chở gần 430 kg mỡ nội tạng động vật không rõ nguồn gốc, bốc mùi hôi thối.
Còn tại Gia Lai, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh đã tiến hành tiêu hủy hơn 8 tấn mỡ động vật bẩn.
Số mỡ trên được cơ quan điều tra thu giữ tại hai cơ sở chế biến mỡ động vật do bà Lê Thị Thông.
Trú tại xã An Phú, thành phố Pleiku làm chủ.
Trước đó, lực lượng công an đã phát hiện hai địa điểm chế biến mỡ.
Động vật tại thôn 7 xã An Phú, thành phố Pleiku và thôn 2 xã Ia Băng, huyện Đắc Đoa.
Đang thực hiện hành vi chế biến mỡ động vật không rõ nguồn gốc và không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện niêm phong hàng trăm bao mỡ động vật chưa qua sơ chế bốc mùi hôi thối.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với bà Thông.
Số tiền 9 triệu đồng và tiến hành tiêu hủy toàn bộ số mỡ trên.

Nhiệt độ phổ biến từ 23 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Cần đề phòng tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh trong cơn dông. Nhiệt độ ngày đêm dao động từ 21 đến 33 độ.
Khu vực Nam Bộ, mưa rông đã xuất hiện nhiều hơn, đồng thời nhiệt độ giảm dần từ ngày 16 đến nay.
Dự báo những cơn mưa rông vẫn xuất hiện rải rác vào chiều tối và đêm mai.
sau đó từ ngày hai mươi hai vào ngày hai mươi một mưa rông đã xuất hiện nhiều hơn
Cùng với sự thiết lập và phát triển dần của đới gió Tây Nam.
Mưa sẽ trải đều trên hầu khắp các nơi trên khu vực, nhưng vẫn tập trung chủ yếu vào chiều tối. Bản tin 113 online của truyền hình.
An Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.